Nhằm nhận diện được những tồn tại vướng mắc về thủ tục pháp lý trong việc triển khai nuôi trồng thủy sản trên biển và bàn giải pháp tháo gỡ.
Hôm nay tại tỉnh Quảng Ninh, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức hội nghị Phát triển bền vững nuôi biển nhìn từ Quảng Ninh.
Với sự tham gia của hơn 400 đại biểu, bao gồm các chuyên gia đến từ các nước phát triển nuôi biển thế giới.
Các chuyên gia đánh giá nuôi biển đóng vai trò quan trọng trong phát triển kinh tế biển.
Nhằm đưa Việt Nam trở thành một quốc gia mạnh về biển, giàu từ biển.
Định hướng ngành nuôi biển của Việt Nam thời gian tới là phát triển nuôi biển công nghiệp.
Nuôi biển trong vùng ven bờ và vùng biển xa bờ, tích hợp nguồn lực kinh tế kỹ thuật của các ngành dầu khí đóng tàu, vận tải biển.
Tuy nhiên, trong số 28 tỉnh ven biển mới có Quảng Ninh được đánh giá là cơ bản hoàn thành hạ tầng sản xuất ngành nuôi biển.
Câu chuyện nuôi biển thì chúng ta bắt đầu một cái hành trình mặc dù nó cũng sẽ khó khăn.
Nhưng mà câu chuyện Quảng Ninh nó cũng đã là gây một cái tạo ra một cái cảm hứng cho các địa phương khác.
Rồi chúng ta sẽ vượt qua để mà chúng ta thực sự chúng ta giàu mạnh về biển và giàu từ biển.
Thủ tướng Chính phủ đã phê duyệt đề án phát triển nuôi trồng thủy sản trên biển đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045.
Mục tiêu đến năm 2030, diện tích nuôi biển đạt 300.000 hectare, sản lượng 1,45 triệu tấn.
Kim ngạch xuất khẩu đạt 1,8 đến 2 tỷ đô la Mỹ. Tuy nhiên vẫn còn nhiều điểm nghẽn trong thực hiện đề án.
Vẫn còn có những các cái vướng mắc, có những cái chồng chéo về mặt thể chế và chính sách.
Đặc biệt là cái quy trình triển khai các cái quy định của pháp luật.
Chính vì thế cho nên là cái việc nuôi trồng mặc dù 2 năm đã có cái đề án nuôi biển.
Mà chúng ta cũng chỉ chọn ở cái bước đi ban đầu là nuôi gần bờ thôi.
Tức khoảng ưu tiên trong 3 hải lý thôi, thế nhưng vẫn đang rất khó khăn.
Hội nghị được tổ chức với mục đích thúc đẩy nhanh tiến độ thực hiện đề án.
1664 của Thủ tướng Chính phủ, nhận diện tình hình nuôi biển trên thế giới.
Và trong nước hiện nay, triển khai tổ chức thực hiện quy hoạch nuôi biển.
Và các thủ tục đánh giá tác động môi trường, cấp phép công bố khu vực biển.
Có thể giao mặt biển để thu hút đầu tư.
Hàng loạt chỉ số về tình hình sức khỏe của nền kinh tế Việt Nam 3 tháng đầu năm 2024.
Đã thể hiện trên báo cáo số liệu kinh tế xã hội vừa được cơ quan thống kê công bố.
Trong bối cảnh khó khăn chung của tình hình thế giới, sự quyết tâm vào cuộc của cả.
Hệ thống chính trị, nền kinh tế ghi nhận nhiều con số tích cực.
Với diễn biến kinh tế quý 1, Tổng cục Thống kê đã cập nhật.
Hai kịch bản tăng trưởng của năm 2024.
Quý 1 năm 2024, tổng sản phẩm trong nước GDP ước tăng 5,66% so với cùng kỳ năm trước.
Cao nhất các quý I trong vòng 4 năm trở lại đây.
Các hoạt động xúc tiến thương mại, du lịch cùng với sự bật tăng trở lại.
Của khu vực công nghiệp đã đóng góp tích cực cho tăng trưởng.
Trong số các cái ngành công nghiệp cấp 2 thì có tới 26 ngành có cái mức tăng trưởng.
So với năm trước và trong đó thì có 12 ngành tăng trên 10%.
Xuất khẩu của quý 1 năm nay dự kiến là ước tính tăng là 15,5% với cái mức xuất siêu.
Cũng rất ấn tượng. Đây là con số tích cực trong cái bối cảnh.

Khó khăn về thương mại toàn cầu đang suy giảm.
Hết quý 1, nền kinh tế đã đón nhận nhiều tín hiệu phục hồi tích cực.
Tuy nhiên vẫn còn nhiều khó khăn thách thức được nhận diện và cần quan tâm tháo gỡ.
Trong các quý còn lại để đạt mục tiêu tăng trưởng.
quý i tăng trưởng tính dụng trong quý i chỉ đạt hai mươi sáu
Do đó là cái việc mà kinh tế thế giới khi mà gặp rủi ro.
Nó sẽ tác động rất là lớn tới lạm phát trong nước của chúng ta. Số lượng tăng của doanh nghiệp tham gia vào thị trường lại thấp hơn cái số lượng mà doanh nghiệp rút lui. Một cái điểm nữa, tốc độ tăng trưởng tín dụng trong quý 1 chỉ đạt 0,26%, đây là con số cũng khá thấp. Cái hấp thụ vốn của các doanh nghiệp cũng như là cái dòng vốn chuyển dịch.
Từ người cho vay đến người sản xuất là đang có cần phải được quan tâm.
Với kết quả kinh tế quý 1, Tổng cục Thống kê cập nhật hai kịch bản tăng trưởng.
Của năm 2024.
Ở kịch bản 1, GDP năm 2024 tăng 6%, kịch bản 2, GDP năm 2024 tăng 6,5.
Như vậy, 9 tháng cuối năm, GDP phải tăng khoảng từ 6,12% đến 6,75%.
Hôm nay tại Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tổ chức hội nghị cung cấp thông tin ngành nông nghiệp quý 1 và triển khai các nhiệm vụ trong các tháng tiếp theo.
Đến hết tháng 3, tốc độ tăng giá trị gia tăng nông lâm thủy sản quý 1 năm 2024 ước đạt 2,98% so với cùng kỳ năm 2023.
Kim ngạch xuất khẩu trong quý 1 ước đạt 13,5 tỷ đô la Mỹ, tăng gần 22% so với cùng kỳ năm trước.
Kim ngạch nhập khẩu đạt hơn 10 tỷ đô la Mỹ, xuất siêu đạt 3,3 tỷ đô la Mỹ, tăng hơn 96%.
Đánh giá đến thời điểm hiện tại, mặc dù sản xuất nông nghiệp bị ảnh hưởng bởi Enino.
Tình trạng hạn hán xâm nhập mặn diễn ra mạnh mẽ.
Nhưng bằng nhiều giải pháp như đẩy sớm mùa vụ nhằm né hạn, tích nước, đẩy mạnh sử dụng nước hiệu quả tiết kiệm.
Thì phát triển nông nghiệp tương đối ổn định trong những tháng đầu năm.
Với tín hiệu tích cực từ một số thị trường xuất khẩu nông lâm thủy sản lớn của Việt Nam đang tăng trưởng trở lại.
Như Trung Quốc, Nhật, khu vực châu Á, Hoa Kỳ.
Thì ngành nông nghiệp hoàn toàn có cơ sở đạt mục tiêu xuất khẩu nông lâm thủy sản quý 2 sẽ đạt từ 14 đến.